Tại Đồng Mô Sơn Tây, Hà Nội, báo Giao thông đã tổ chức giải golf từ thiện thường niên để gây quỹ chung tay vì an toàn giao thông lần thứ hai năm 2020.
Giải đấu quy tụ 140 người chơi, toàn bộ số tiền tài trợ ủng hộ của người chơi và các nhà hảo tâm sau khi trừ chi phí sẽ được ban tổ chức chuyển vào quỹ chung tay vì an toàn giao thông.
Sau 5 giờ tranh tài sôi nổi, golfer Hoàng Quân đã giành xuất sắc.
Chức vô địch, ban tổ chức giải đấu đã kêu gọi được hơn 2,5 tỷ đồng từ các doanh nghiệp, nhà hảo tâm đóng góp.
Trong đó riêng số tiền những người chơi đóng góp trực tiếp tại giải đấu là hơn 200 triệu đồng.
Ban tổ chức đã trao tặng 150 suất học bổng, mỗi suất trị giá 2 triệu đồng để giúp đỡ cho các em học sinh có người thân bị tai nạn giao thông có hoàn cảnh khó khăn.